Thương mại trên cơ sở cái chỉ dẫn địa lý của bưởi Phúc Trạch và cái thương hiệu sản phẩm đã được Cục Sở hữu trí tuệ cung cấp.
Một điều mà huyện cũng muốn quan tâm đề nghị các nhà khoa học đó là tăng cường cái ứng dụng tiến bộ khoa học kỹ thuật.
Để làm sao tạo ra cái mẫu mã quả bưởi nó được tốt hơn và đẹp hơn để nó có thể chiếm lĩnh được cái thị trường.
Ở các trung tâm thương mại để tạo ra ổn định sản phẩm đầu ra cho người nông dân.
Hiện huyện Hương Khê vẫn đang phân công các ngành, phòng, ban kết nối, mở rộng thị trường tiêu thụ.
Nâng cao giá trị bưởi Phúc Trạch.
Tuy nhiên, thiết nghĩ người trồng bưởi cũng cần gắn quyền lợi với trách nhiệm bảo vệ danh tiếng của sản phẩm bưởi Phúc Trạch.
Từ đó chủ động trong quản lý, phát triển chỉ dẫn địa lý bưởi Phúc Trạch.
Thông qua việc nâng cao chất lượng sản phẩm đầu vào, tự đào tạo nâng cao kỹ thuật.
Canh tác sản phẩm theo quy trình bảo đảm vệ sinh an toàn thực phẩm, tự kiểm soát chất lượng sản phẩm tại chỗ.
Thưa quý vị và các bạn, Ủy ban Nhân dân tỉnh Thanh Hóa vừa có báo cáo số 76 BCUBND.
Gửi Thủ tướng Chính phủ về tình hình cá chết bất thường tại vùng ven biển một số xã phía nam huyện Tĩnh Gia, tỉnh Thanh Hóa.
Từ ngày mùng 5 đến ngày mùng 8 tháng 9, hải sản tự nhiên, cá nuôi trong lồng của nhân dân bị chết gần 50 tấn.
Tỉnh Thanh Hóa lấy mẫu nước biển tại khu vực cá lồng bị chết ở xã Nghi Sơn.
Khu vực cảng nhà máy lọc hóa dầu.
Nghi Sơn và nước biển gần bờ gửi Viện Tài nguyên Môi trường biển Hải Phòng phân tích.
Kết quả bước đầu xác định nguyên nhân khiến cá tự nhiên và cá lồng nuôi bị chết là do tác động của loài tảo Haroi.
Cleratium fuca trong nước biển bùng phát với mật độ cao, quy mô rộng hay còn gọi là hiện tượng tảo nở hoa.
Tỉnh Thanh Hóa đề nghị Thủ tướng Chính phủ chỉ đạo Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cử các chuyên gia, các nhà khoa học vào kiểm tra thực tế.
Xác định cụ thể nguyên nhân cá bị chết, hướng dẫn cách xử lý hiện tượng tảo nở hoa.
Bổ sung điểm quan trắc chất lượng nước biển ven bờ, khu vực cảng nhà máy lọc hóa dầu Nghi Sơn, huyện Tĩnh Gia, tỉnh Thanh Hóa.
Hôm qua, đơn vị thi công công trình nút giao thông phía tây cầu sông Hàn đã tạm ngừng thi công.
Tháo dỡ hàng rào công trình nhằm tạo hình ảnh đẹp, thân thiện phục vụ cho sự kiện Đại hội Thể thao bãi biển châu Á.
Sẽ diễn ra từ ngày 24 tháng 9 tới ngày 3 tháng 10.
Trước đó, từ ngày 6 tháng 9, khi công trình bắt đầu thi công, giao thông tại khu vực này đã xảy ra tình trạng kẹt xe vào giờ cao điểm.
Do đây là nút giao thông quan trọng của trung tâm thành phố.
Việc tạm dừng thi công công trình đã nhận được sự đồng tình ủng hộ của người dân.
Đồng thời cũng tạo sự thuận lợi cho việc đi lại tham quan, mua sắm cho du khách cũng như hơn 2.500 vận động viên.
Tham dự sự kiện Đại hội Thể thao bãi biển châu Á trong thời gian sắp diễn ra.
Dự án hầm chui tại nút giao thông phía tây cầu sông Hàn, Lê Duẩn, Trần Phú, quận Hải Châu.
Với tổng mức vốn xây dựng là 137,5 tỷ đồng do Ủy ban Nhân dân thành phố làm chủ đầu tư.
Dự kiến sẽ hoàn thành vào tháng 4 năm 2020.
Thành phố Hồ Chí Minh sẽ cấp giấy chứng nhận nhà đất cho giấy chuyển nhượng viết tay.
Đây là nỗ lực của chính quyền thành phố Hồ Chí Minh trong việc giải quyết tình trạng tồn đọng.
Chưa cấp giấy chứng nhận quyền sở hữu nhà đất do chuyển nhượng bằng giấy viết tay.
Bắt đầu từ tháng 9 năm 2016, thành phố Hồ Chí Minh sẽ giải quyết những trường hợp.
Chuyển nhượng nhà đất, mua bán, được, cho, tặng bằng giấy tay trong khoảng thời gian.
Từ sau ngày 1 tháng 7 năm 2004 đến trước ngày 1 tháng 1 năm 2008.
Đối với những trường hợp khác không được cấp giấy do không hợp quy hoạch.
Thành phố Hồ Chí Minh đã chỉ đạo Sở Tài nguyên và Môi trường thành phố rà soát lại.
Tiếp tục kiến nghị với Bộ Tài nguyên và Môi trường xem xét giải quyết.
Theo Sở Tài nguyên và Môi trường Thành phố Hồ Chí Minh.
Hiện vẫn còn hơn 37.000 trường hợp chuyển nhượng bằng giấy viết tay.
Sau ngày 1 tháng 7 năm 2004 chưa được cấp giấy chứng nhận.
Trung tâm Công nghệ Thông tin Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Đồng Nai.
Vừa xây dựng và đưa vào sử dụng phần mềm dnai lit.
Miễn phí cho phép người dân tra cứu thông tin quy hoạch sử dụng đất bằng điện thoại.
Hiện chỉ với một chiếc điện thoại, bất kỳ người dân nào của tỉnh Đồng Nai.
Cũng có thể biết chính xác về thông tin của thửa đất đang quan tâm.
Không chỉ phục vụ cho người dân mà còn phục vụ cho các nhân viên cán bộ làm công tác quản lý đất đai.
Khi truy cập vào phần mềm này, người làm công tác quản lý được cung cấp tên chủ sử dụng.
Quá trình biến động, nguồn gốc của từng thửa đất, tài sản gắn liền với đất.
Trước đây muốn tìm hiểu về thông tin quy hoạch đối với thửa đất đang sử dụng.
Người dân phải đến văn phòng đăng ký quyền sử dụng đất.
Hoặc đến Ủy ban nhân dân phường xã nơi có thửa đất để xem.
Mời quý vị đến với những tin tức quốc tế.
Hơn 1,5 tỷ người Hồi giáo trên thế giới đón chào lễ Eid al-Adha.
Ứng cử viên Tổng thống Mỹ Clinton gặp vấn đề sức khỏe tại lễ tưởng niệm 11 tháng 9.
Thưa quý vị và các bạn, hôm nay hơn 1,5 tỷ người Hồi giáo trên khắp thế giới.
Bắt đầu chào đón lễ Idan Lada hay còn gọi là lễ hiến sinh.
Để tưởng nhớ và tôn vinh nhà tiên tri Ibrahim.
Và đánh dấu kết thúc lễ.
Hội hành hương về thánh địa Mecca.
Kỳ lễ kéo dài 4 ngày này được xem là một trong hai lễ hội trong năm quan trọng nhất của người Hồi giáo.
Để chuẩn bị cho kỳ lễ này, những người Hồi giáo đã mua sắm các loại thực phẩm cần thiết.
Cũng như quần áo mới cho các thành viên trong gia đình để ăn mừng.
Họ chuẩn bị các con vật hiến tế như bò, cừu, lạc đà, dê.
Để thực hiện nghi lễ hiến sinh theo phong tục.
Những gia đình có điều kiện có thể mua một hoặc vài con gia súc.
Còn các gia đình không khá giả có thể mua chung.
Mong muốn của nhiều người là đất nước luôn hòa bình và ổn định.
Người Hồi giáo trên khắp thế giới được ấm no và hạnh phúc.
Tại các quốc gia còn bất ổn như Syri, Yemen, Libya.
Những khó khăn trồng chất sau thời gian dài xung đột.
Cũng không vì thế mà làm cho bầu không khí của ngày lễ Eid al-Adha kém sôi động.
Ở thủ đô Damas và nhiều tỉnh thành của Syri.
Các khu chợ và cửa hiệu đã tấp nập từ vài ngày nay.
Ứng cử viên Tổng thống Mỹ của Đảng Dân Chủ bà Hillary Clinton.
Đã phải bỏ dở sự kiện tưởng niệm 15 năm ngày.
Xảy ra vụ khủng bố 11 tháng 9 ở thủ đô Washington.
Do có vấn đề về sức khỏe.
Theo những hình ảnh đăng tải trên trang mạng Twitter.
Bà Clinton đã suýt vấp ngã và phải được các nhân viên hỗ trợ vào xe ngồi.
Nguồn tin từ các nhân viên hỗ trợ chiến dịch tranh cử tổng thống của bà cho biết.
Bà Clinton hiện đang nghỉ ngơi ở căn hộ của con gái ở Manhattan.
Theo bác sĩ điều trị cho bà được chẩn đoán là bị viêm phổi.
Và đã được kê thuốc kháng sinh do mất nước.
Đối thủ của bà Clinton, tỷ phú Donald Trump.
Ứng cử viên tổng thống của Đảng Cộng Hòa.
Đã không bỏ lỡ cơ hội để công kích vấn đề sức khỏe của bà.
Theo ông Trump, thể chất của bà Clinton không phù hợp để chạy đua vào Nhà Trắng.
Đồng thời ông cho rằng bà Clinton đã làm việc quá sức.
Iran hôm qua đã hoan nghênh thỏa thuận ngừng bắn tại Syri do Mỹ và Nga làm trung gian.
Đồng thời nhấn mạnh cần thiết phải có một cơ chế giám sát toàn diện.
Nhằm ngăn chặn các nhóm khủng bố lợi dụng thỏa thuận này.
Trong một tuyên bố, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Iran.
Ông Bahram Ghasemi nói.
Tehran hoan nghênh bất kỳ thỏa thuận ngừng bắn nào tại Syri.
Qua đó tạo điều kiện để các hoạt động cứu trợ nhân đạo.
Có thể tiếp cận người dân ở những vùng khó khăn của đất nước này.
Ông Ghasemi nêu rõ Iran kêu gọi tất cả các bên tuân thủ một thỏa thuận ngừng bắn bền vững.
Và thúc đẩy một hệ thống giám sát toàn diện.
Nhằm ngăn chặn các phần tử khủng bố lợi dụng để vận chuyển vũ khí và lực lượng.
Theo quan chức Bộ Ngoại giao Iran.
Tính liên tục và lâu dài của thỏa thuận ngừng bắn.
Phụ thuộc vào cơ chế giám sát toàn diện.
Đặc biệt là việc kiểm soát những khu vực biên giới.
Để ngăn chặn hoạt động của các nhóm khủng bố.
Nhất là hoạt động vận chuyển vũ khí và tài chính.
Bộ trưởng Nội vụ Anh bà Amber Rudd cho biết.
Nước này đang cân nhắc cơ chế yêu cầu công dân các nước trong EU.
Phải có giấy phép làm việc tại Anh mới được nhập cảnh vào nước này sinh sống.
Trong tuyên bố, bà Rudd cũng thừa nhận nếu quy chế này được áp dụng.
Thì nhiều khả năng các nước trong EU.
Sẽ cũng có những quy định mới.
Về đi lại đối với công dân Anh.
Sau khi Anh chính thức ra khỏi EU.
Có khả năng công dân Anh sẽ phải trả tiền visa nhập cảnh.
Trước khi vào EU.
Điều này sẽ tốn thêm cho mỗi gia đình Anh Quốc.
Trung bình khoảng 50 bảng một năm.
Khi đi du lịch tại châu Âu.
Bà Rudd khẳng định.
Bất cứ thay đổi nào xảy ra trong chính sách nhập cư.
Đều phải là tốt cho kinh tế của Anh.
Và cân bằng lợi ích của Anh và của EU.
Anh hiện đang chủ trương cắt giảm số người nhập cư vào Anh.
Từ 327.000 người một năm hiện nay.
Xuống còn khoảng 100.000 người một năm.
Trong thời gian tới.
Nước này sẽ xem xét kỹ lưỡng hơn.
Đối với việc cấp visa du học.
Vì có nhiều trường hợp đã lợi dụng visa sinh viên.
Để nhập cư vào Anh.
Thủ tướng Pháp Manuel Valls hôm qua.
Đã cảnh báo nguy cơ xảy ra các vụ tấn công.
Khủng bố mới nhằm vào nước này.
Ông Van cho biết trong tuần này.
Đã có ít nhất hai vụ tấn công bị chặn đứng.
Và không loại trừ khả năng sẽ có những vụ tấn công mới.
Ông cho biết có khoảng 15.000 đối tượng.
Đang nằm trong diện theo dõi của cảnh sát.
Và các cơ quan tình báo Pháp.
Những đối tượng này.
Đang có xu hướng trở nên quá khích và cực đoan hóa.
Tuần trước, thủ đô Paris của Pháp.
Bị đặt trong tình trạng báo động cao.
Khi giới chức nước này tuyên bố đã triệt phá.
Một ổ khủng bố, âm mưu tấn công.
Một nhà ga xe lửa ở Paris.
Dưới sự chỉ đạo của tổ chức Nhà nước Hồi giáo tự xưng.
Công ty cung cấp dịch vụ thanh toán Mastercard.
Đang phải đối mặt với yêu cầu.
Bồi thường thiệt hại từ người tiêu dùng tại Anh.
Lên tới 19 tỷ usd.
Do tính phí quá cao.
Theo các văn bản lên tới hơn 600 trang.
Trình lên tòa án.
Phúc thẩm cạnh tranh ở London, Vương quốc Anh.
Khoảng 46 triệu người dân nước này.
Có thể hưởng lợi từ vụ kiện.
Đối với công ty Mastercard.
với yêu cầu bồi thường thiệt hại lên tới 14 tỷ bảng.
Tương đương 19 tỷ đô la Mỹ.
Vì cáo buộc tính phí quá cao.
Vụ kiện cáo buộc Mastercard.
Áp dụng mức phí cao bất hợp pháp.
Đối với các cửa hàng khi người tiêu dùng.
Quẹt thẻ tiến dụng hoặc thẻ ghi nợ.
Để mua sắm khiến giá cả hàng hóa tăng cao.
Và kết quả cuối cùng là người tiêu dùng.
Phải chịu thiệt.
Theo luật sư Walter Merrick.
Mastercard đã áp dụng mức phí cao.
trong giai đoạn một nghìn chín trăm chín mươi hai hai nghìn tám
Đây có thể là vụ kiện lớn nhất.
Trong lịch sử nước Anh.
Và sẽ được thực hiện theo quy định pháp luật.
Có nghĩa là người tiêu dùng sẽ đương nhiên trở thành nguyên đơn.
Trừ khi họ từ chối.
Quý vị và các bạn thân mến.
thông tin vừa rồi đã khép lại chương trình
Thời sự của truyền hình nhân dân.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Thân ái chào tạm biệt.